Hôm nay 31 tháng 8 tại trụ sở báo Nhân dân, truyền hình Nhân dân trang trọng tổ chức lễ kỷ niệm 5 năm ngày phát sóng chính thức.
mùng 1 tháng 9 năm 2015, mùng 1 tháng 9 năm hai nghìn hai mươi.
Tham dự buổi lễ có đồng chí Thuận Hữu, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng biên tập Báo Nhân dân, Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam cùng đại diện lãnh đạo báo Nhân dân, lãnh đạo, nguyên lãnh đạo truyền hình Nhân dân.
Cùng các cán bộ, phóng viên, nhân viên của trung tâm.
5 năm qua, dưới sự chỉ đạo sát sao của Ban biên tập Báo Nhân dân, cán bộ, phóng viên, nhân viên của Trung tâm Truyền hình Nhân dân.
Đã không ngừng nỗ lực phấn đấu, phát huy vai trò kênh truyền hình của Đảng.
Nhiều chương trình chuyên mục bản sắc tạo được dấu ấn đối với khán giả, thậm chí có tác động đem lại sự đổi thay tại một số vùng miền của đất nước.
Tại buổi lễ, đồng chí Thuận Hữu đã trao bằng khen của Thủ tướng Chính phủ cho tập thể cán bộ phóng viên, nhân viên Trung tâm Truyền hình Nhân dân.
Đây chính là dấu mốc đánh dấu sự ghi nhận thành tích và nỗ lực của trung tâm trong 5 năm qua.
Phát biểu tại buổi lễ, đồng chí Thuận Hữu biểu dương những cố gắng thành quả của trung tâm, đồng thời đề nghị thời gian tới những người làm truyền hình nhân dân.
Tiếp tục phát huy truyền thống của những người làm báo Đảng, nhìn nhận nghiêm túc, rà soát các khung chương trình để có bước đi phù hợp, sản xuất nhiều chương trình đặc sắc.
Thể hiện rõ bản sắc chính trị kênh truyền hình của Đảng.
Cũng trong ngày hôm nay, cuộc triển lãm ảnh về những năm tháng đã đi qua, những dấu mốc thời gian quan trọng trong 5 năm hoạt động của cán bộ, phóng viên, biên tập viên Trung tâm Truyền hình Nhân dân cũng đã diễn ra.